Đất liền và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới. Đến 1 giờ ngày 29 tháng 10, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 15,4 độ Vĩ Bắc, 106,0 độ Kinh Đông trên khu vực Nam Lào. Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, tức là từ 40 đến 50 km một giờ, giật cấp 8. Cảnh báo trong chiều nay, các tỉnh thành phố từ Thừa Thiên Huế đến Bình Định có gió mạnh cấp 8, giật cấp 11. Riêng đất liền ven biển các tỉnh thành Quảng Nam, Quảng Ngãi có gió mạnh cấp 9, cấp 10, giật cấp 12. Đà Nẵng có gió mạnh cấp 8, giật cấp 11.
Các tỉnh Quảng Bình, Quảng Trị, Con Tum, Gia Lai có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Như vậy là bão số 9, cơn bão mạnh nhất trong vòng 20 năm qua đã đổ bộ vào đất liền nước ta và gây mưa lớn, gió giật mạnh.
Tâm bão đã đổ bộ vào Quảng Ngãi với cường độ mạnh, gió đã quật liên hồi.
Ngoài đường cây cối đổ ngã, mái tôn, mái ngói, kính vỡ.
Tại Phú Yên, các tỉnh như là Phú Hòa, Tây Hòa, Tuy An, gió to đã khiến cho một số cây xanh trồng dọc các tuyến đường liên xã đã bị đổ ngã.
Chính quyền các địa phương đang huy động lực lượng phương tiện giải tỏa thông đường, tạo thuận lợi cho người dân lưu thông.
Ở sông Cầu có 31 ngôi nhà bị sập tốc mái, hàng chục bìa tôm bị thiệt hại.
Tỉnh Phú Yên hiện có 40 trên 100 xã phường thị trấn đang bị mất điện do bão số 9.
Cũng do ảnh hưởng của bão, hiện có 360 xã đang bị mất điện.
Chủ yếu tại Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên, chiếm tổng số trên 10% phụ tải của miền Trung.
Ảnh hưởng của bão số 9, mưa to nước dâng đã khiến cho một cây cầu ở Con Rẫy, Kon Tum bị cuốn trôi.
Hiện cả ba thôn của xã Đắk Nè với 438 hộ, 1.468 khẩu đã bị chia cắt hoàn toàn.
Đến nay, tại km số 88 + 450 quốc lộ 24, tuyến đường huyết mạch nối liền tỉnh Quảng Ngãi và Tây Nguyên.
Với tổng chiều dài 165 km.
Đang bị ách tắc, phương tiện lưu thông rất khó khăn.
Riêng tại km 87+90 của tuyến quốc lộ kể trên có hai điểm sạt lở, phương tiện tạm thời không qua được.
Trước tình hình diễn biến phức tạp của bão lũ, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Kon Tum.
Đã tổ chức thành lập 5 đoàn kiểm tra công tác ứng phó với cơn bão số 9.
Tại các địa phương bị ảnh hưởng thiệt hại nặng nề bởi bão số 9. Vâng, có thể thấy rằng tâm bão.
Chính là hai tỉnh Quảng Ngãi và Quảng Nam, và hai địa phương này đã phải hứng chịu nhiều thiệt hại khi mà cơn bão này đổ vào.
Theo thống kê thì tại tỉnh Quảng Ngãi có gần 500 ngôi nhà bị sập và tốc mái hư hỏng.
Trong đó thì thị xã Đức Phổ 300 nhà, Tư Nghĩa 70 nhà, Trà Bồng 22, Sơn Tây 16, Sơn Tịnh 7, Ba Tơ 32.
Bão mạnh cũng đã làm cho 7 trụ sở cơ quan bị tốc mái.
Một trạm thu phát sóng của Vinaphone ở xã Phổ Khánh, thị xã Đức Phổ bị đổ ngã.
Do ảnh hưởng của bão.
Tại Bình Châu, huyện Bình Sơn đã đo được gió mạnh cấp 10, giật cấp 12.
Đảo Lý Sơn có gió mạnh cấp 10, giật cấp 12.
Tại Lý Sơn, hàng trăm tàu thuyền và nhà dân trên đảo đã bị hư hại nặng nề.
sau khi cơn bão số 9 mang sức gió giật trên cấp 13 quét qua.
Nhiều tàu bị sóng lớn quật mạnh và va đập vào bờ, thủng vỡ thân tàu, chìm dưới mặt nước.
Tại thành phố Quảng Ngãi, gió rất mạnh kèm theo mưa lớn.
Trên các tuyến đường cây cối bị gãy cảnh, một số công trình nhà dân bị tốc mái.
Thực hiện chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân tỉnh, trên các tuyến đường chính hầu như không có người qua lại.
Và để đảm bảo an toàn, Điện lực Quảng Ngãi cũng đã tiến hành cắt phụ tải.
Hầu hết các huyện đang bị mất điện trên diện rộng.
Với những thiệt hại như vậy thì có thể thấy rằng ở Quảng Ngãi hiện tại thì trời bắt đầu cũng đã giảm gió.
Và có thể thấy rằng tâm bão đã đi qua.
Tuy nhiên thì hoàn lưu bão vẫn còn rất mạnh.
Tỉnh Quảng Ngãi khuyến cáo người dân chưa được ra khỏi nhà lúc này.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh cũng đã ban hành công điện và yêu cầu người dân ở yên nơi sơ tán đến 16 giờ ngày hôm nay.
Lúc này thì trên các nẻo đường cây cối ngổn ngang cũng chưa thể đi lại được.
Sau khi bão đi qua, các lực lượng chức năng sẽ chung tay dọn dẹp bớt cây cối mới có thể lưu thông tạm.
Trong khi đó thì tại Quảng Nam cũng giống như là Quảng Ngãi, đây cũng là địa phương nằm gọn trong tâm bão.
Và trưa nay, khi bão đổ bộ vào, các khu vực tại tỉnh Quảng Nam cũng đã có mưa to, gió lớn, gió giật mạnh.
Hiện có rất nhiều nhà dân đã bị hư hỏng, tốc mái do bão số 9 gây ra.
Phóng viên Ngọc Lũy tại Quảng Nam sẽ thông tin chi tiết về cơn bão số 9 tại đây.
Xin mời phóng viên Ngọc Lũy.
Thưa quý vị và các bạn, sau khi cơn bão số 9 đổ bộ vào đất liền.
Thì tại thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam, gió giật mạnh liên tục đã khiến hàng loạt cây cối bị ngã đổ.
Nhiều nhà dân bị tốc mái. Tại bờ biển Cửa Đại, thành phố Hội An thì.
Sóng và nước biển dâng cao đang tràn bờ khiến cho khu vực bờ cạn bị sạt lở nghiêm trọng và ngập lụt dân canh tại huyện Trà.
Thì gió mạnh chưa từng có đã khiến cho nhiều nhà dân bị tốc mái.
Sơ tán khẩn cấp hơn 200 người dân và hơn 150 nhà dân có nguy cơ bị sạt lở.
Tại các huyện miền núi của tỉnh Quảng Nam thì nước sông và suối đang dâng cao cũng khiến cho nhiều xã bị chia cắt.
Nhiều tuyến đường bị tê liệt.
Hiện tại thì tại toàn tỉnh Quảng Nam thì có 56 xã bị cắt điện.
Đến thời điểm hiện tại thì vẫn chưa có con số thống kê cụ thể về những thiệt hại do bão gây ra.
Tuy nhiên thì gió vẫn còn mạnh và chưa có dấu hiệu dừng lại.
Vì vậy người dân cần hết sức lưu ý trong việc sử dụng đường trong thời điểm này. Xin.
Cảm ơn phóng viên Ngọc Lũy.
Có thể thấy rằng là chị đã rất là cố gắng để có thể truyền tải những thông tin mới nhất ở Quảng Nam đến quý vị vào lúc này.
Và thưa quý vị, không nằm trong tâm bão.
Thế nhưng Đà Nẵng cũng là địa.
Phương chịu ảnh hưởng trực tiếp của cơn bão số 9.
Ngay khi bão đổ bộ vào, gió giật mạnh đã khiến cho nhiều nhà dân bị tốc mái, cây cối bị gãy đổ gây trở ngại tại các tuyến đường giao thông.
Trước tình hình trên, lực lượng cảnh sát giao thông đã túc trực ứng phó bão, tuần tra trên các tuyến đường, dọn dẹp cây gãy đổ.
Và nhắc nhở các phương tiện trong vấn đề di chuyển, tiến hành thông tuyến và đảm bảo an toàn cho người dân.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên Diệu Hằng.
Bắt đầu 11 giờ sáng nay.
Tại Đà Nẵng, mưa, gió giật mạnh.
Nhiều khu vực chịu ảnh hưởng của bão, nhà bị tốc mái.
Thưa quý vị và các bạn, mặc dù không phải là vùng tâm bão đổ bộ.
Nhưng ngay lúc này thì thành phố Đà Nẵng đang chịu ảnh hưởng mạnh từ cơn bão số 9.
Tại nhiều tuyến đường thì rất nhiều cây xanh đã bị ngã đổ, gió giật mạnh.
Tình trạng cây xanh bị ngã đổ, chắn đường xảy ra tại các tuyến đường ven biển.
Dọc sông Hàn, một số tuyến phố trung tâm, đường tránh Nam Hải Vân.
Từ buổi sáng.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Đà Nẵng.
Đã chia các tổ công tác kiểm tra những khu vực đường giao thông.
Chịu ảnh hưởng của bão số 9, xử lý bước đầu tình trạng cây ngã đổ.

Dùng cưa và lực lượng phối hợp với tất cả các lực lượng có liên quan, chúng tôi trước mắt là giải quyết chống ách tắc giao thông.
Hầu hết người dân chấp hành nghiêm yêu cầu không ra khỏi nhà từ sau 20 giờ ngày 27 tháng 10.
Tuy nhiên, trong sáng ngày hôm nay, trên địa bàn thành phố, một số phương tiện vẫn di chuyển.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã tiến hành dừng xe nhắc nhở các chủ phương tiện tìm nơi tránh bão an toàn.
Ngay sau khi bão tan, lực lượng cảnh sát giao thông sẽ tiếp tục kiểm tra, xử lý, không để xảy ra tình trạng ách tắc, mất an toàn giao thông.
Thưa quý vị, trước khi bão đổ bộ vào và trong chiều ngày hôm qua,
Tại vị trí cách thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa khoảng 135 hải lý về phía đông đông bắc.
Tàu cá mang số hiệu BD 96388 TS với 12 nghi dân bị phá nước và đã bị chìm dần xuống biển.
Và tiếp đó thì vào lúc 16 h 30 phút.
Tàu cá mang số hiệu BD 97469 TS với 14 ngư dân do ông Võ Ngọc Đoan làm thuyền trưởng trên đường chạy về bờ để tránh chú bão.
Đến khu vực cách Hòn Tre, Khánh Hòa khoảng 172 hải lý về phía đông thì cũng bị phá nước, tàu chìm và mất liên lạc.
Gia đình của chủ tàu đã đề nghị các cơ quan chức năng cứu hộ.
Hiện công tác tìm kiếm các ngư dân bị mất liên lạc đang được tích cực triển khai.
Và cũng vào lúc 13 giờ chiều ngày hôm nay, Ban chỉ huy tiền phương ứng phó với cơn bão số 9.
Đặt tại thành phố Đà Nẵng tiếp tục làm việc triển khai phương án tiếp cận, tìm kiếm cứu nạn 26 ngư dân đang mất liên lạc trên biển Bình Định.
Thưa quý vị và các bạn, hiện tại thì tôi đang có mặt tại trụ sở Ban Chỉ huy ứng phó với cơn bão số 9 đặt tại thành phố Đà Nẵng.
Theo thông tin từ cuộc họp ban chỉ đạo thì hiện tại trên biển Bình Định đã có 3 tàu đang gặp nạn.
Trong đó hai tàu mất tích và một tàu đang bị chết máy và thả trôi, khiến 26 ngư dân bị mất tích.
Đến thời điểm này thì lực lượng cứu hộ cứu nạn đã liên lạc được với một tàu đang bị chết máy.
1 giờ sáng hôm nay, hai tàu kiểm ngư đã xuất phát từ Cam Ranh và dự kiến đến 20 giờ tối nay sẽ tiếp cận được tàu đang thả trôi.
Sau buổi họp sáng nay lúc 6 giờ, ban chỉ đạo đã điều động thêm một tàu kiểm ngư tiếp tục ra khu vực tàu BD 96338 bị chìm vào trưa ngày hôm qua.
Ngoài ra thì lực lượng chức năng cũng đã sẵn sàng sử dụng máy bay để tham gia công tác tìm kiếm.
Tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an tỉnh Bến Tre đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng với tội giết người.
Đối tượng Nguyễn Văn Hai, sinh năm 1943, hộ khẩu thường trú tại ấp Khánh Hội, xã Tiên Thủy, huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre.
Đối tượng Nguyễn Văn Gập, sinh năm 1961, hộ khẩu thường trú tại ấp 5, xã An Hòa Tây, huyện Ba Chi, tỉnh Bến Tre.
Cao 1m65, lông mày rậm, dái tai thụt và có nốt ruồi cách 2,2 cm dưới sau cánh mũi phải.
Và đối tượng Lữ Văn Miêng, sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại ấp An Bình, xã An Nhơn, huyện Thạnh Phú, tỉnh Bến Tre.
có xeo chấm cách hai năm cm trên sau đầu lông bài trái
tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự chứng nhận
Các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.